Chào mừng quý vị và các bạn đến với chương trình đồng hành cùng doanh nghiệp của truyền hình nhân dân.
Thưa quý vị và các bạn, trong điều kiện cạnh tranh ngày càng trở nên gay gắt như hiện nay.
Các doanh nghiệp Việt luôn cần phải nâng cao năng lực cạnh tranh và xây dựng thương hiệu.
Nhằm chinh phục thị trường trong nước, rộng hơn là thị trường trong khu vực.
Cũng như các thị trường khó tính trên trường quốc tế.
Và việc mở rộng thị phần là một trong những chiến lược mà nhiều doanh nghiệp Việt theo đuổi.
Tuy nhiên, làm thế nào để có thể đưa doanh nghiệp phát triển lớn mạnh?
Vươn ra biển lớn lại là bài toán khó mà nhiều doanh nghiệp vẫn đang trăn trở.
Trong chương trình đồng hành cùng doanh nghiệp ngày hôm nay.
Mời quý vị và các bạn cùng chúng tôi tìm hiểu sâu hơn về vấn đề này.
Trong điều kiện hiện nay, duy trì và mở rộng thị trường có thể coi là điều kiện.
Để cho các doanh nghiệp có thể tồn tại và phát triển.
Có thể hiểu một cách khái quát, việc mở rộng thị phần trên thị trường.
Tức là tăng tỷ lệ phần trăm thị trường doanh nghiệp nắm giữ trên toàn bộ thị trường sản phẩm đó.
Duy trì và mở rộng thị trường làm rút ngắn thời gian sản phẩm nằm trong quá trình lưu thông.
Do đó làm tăng tốc độ tiêu thụ sản phẩm.
Góp phần vào việc đẩy nhanh chu kỳ tái đầu tư mở rộng, quay vòng quay của vốn, tăng lợi nhuận. Theo tôi thì việc mở rộng thị trường thì sẽ giúp cho doanh nghiệp phát triển và mở rộng quy mô, tìm kiếm những thị trường mới, tiềm năng hơn, hấp dẫn hơn và nhiều cơ hội hơn, đồng thời là giúp cho doanh nghiệp thích nghi với cái nhu cầu và biến động của thị trường, nắm giữ tối đa những cái phân khúc mà doanh nghiệp.
Tuy nhiên, khi hội nhập sâu rộng vào nền kinh tế thế giới.
Thị phần trong nước sẽ ngày càng có nhiều nhà đầu tư nước ngoài chiếm đóng và thống lĩnh.
Nhiều doanh nghiệp của Việt Nam lại càng ngày bộc lộ những hạn chế.
Trong quá trình cạnh tranh trên chính sân nhà.
Các doanh nghiệp nhỏ và vừa gặp khó khăn vì thiếu chiến lược.
Sách lược kinh doanh, vốn kỹ thuật, tri thức lao động, quy mô nhỏ.
Thiếu công nghệ sản xuất, công nghệ quản trị hiện đại.
Quyền quản lý và quyền sở hữu chưa tách rời một cách khoa học. Hiện nay theo thống kê chúng tôi thì doanh nghiệp Việt Nam mới tham gia được khoảng 10 cho đến 15% cái tỷ lệ gọi là nội địa hóa trong các cấu phần đầu tư của doanh nghiệp FDI cũng như là các doanh nghiệp đa quốc gia. Thế và cái thứ hai chính là cái tính chủ.
Động, đặc biệt liên quan đến xây dựng cái kế hoạch, cái chiến lược hội nhập như thế nào cho nó hiệu quả.
Thì chúng ta cũng vẫn chưa được tốt.
Và cái thứ ba tôi nghĩ rằng rất là quan trọng.
Chính là quản trị điều hành doanh nghiệp một cách nó bài bản.
Nó minh bạch thì của chúng ta vẫn còn khá là bất cập trong những khâu này.
Bên cạnh đó, những biến động kinh tế, thay đổi pháp luật, lãi suất ngân hàng.
Lạm phát cũng ảnh hưởng khá nhiều đến hoạt động của các doanh nghiệp trong nước.
Khả năng thích ứng nhanh với sự.
Thay đổi môi trường kinh tế của mỗi doanh nghiệp trong nước cũng dần phát sinh nhiều hạn chế.
Doanh nghiệp muốn bắt kịp thì phải tự thay đổi mình.
Và cái đi cùng với là doanh nghiệp thiếu rất là nhiều thông tin về thị trường.
Và các loại chi phí doanh nghiệp đang phải chịu.
Và đại đa số các doanh nghiệp ở Việt Nam thì là doanh nghiệp vừa và nhỏ.
Do đó là còn rất hạn chế về cái năng lực về tài chính.
Rồi cái nguồn nhân sự và các cái công nghệ về sản xuất kinh doanh là.
Chưa đáp ứng được với cái nhu cầu.
Trong vấn đề là mở rộng và cải tiến cái sản xuất và nâng cao năng suất lao động.
Đáp ứng cái nhu cầu của thị trường.
Một vấn đề theo tôi rất đáng quan tâm nữa là cái việc cạnh tranh không lành mạnh.
Từ các hàng giả, hàng nhái, hàng kém chất lượng.
Hoặc là những cái thậm chí là từ phía các đối thủ cạnh tranh của doanh nghiệp.
Được thành lập từ năm 2000.
Tập đoàn Kangaroo đã có hơn 10 năm hoạt động tại Việt Nam.
Với tốc độ phát triển nhanh chóng.
Khi chỉ từ một doanh nghiệp có chưa đầy 10 nhân viên.
tập đoàn kangaroo đã có hơn mười năm hoạt động tại việt nam
Công ăn việc làm cho gần 1.000 lao động.
Hoạt động trong hệ thống hơn 4.000 đại lý trên toàn quốc.
Nắm bắt được xu hướng tiêu dùng và lợi thế về kênh phân phối.
Đơn vị này đã mạnh dạn mở rộng kinh doanh đa ngành.
Cùng với việc đa dạng hóa sản phẩm.
Việc chú trọng tới các dịch vụ đi kèm.
Đã giúp tập đoàn Kangaroo được khách hàng đánh giá cao về chất lượng phục vụ.
Định hướng xây dựng và trở thành một thương hiệu lớn mạnh.
Nên việc mở rộng thị trường là một trong những việc không thể thiếu.
Đối với doanh nghiệp trong thời gian này.
Trước mắt chúng tôi sẽ tập trung vào thị trường khu vực Đông Nam Á.
Với chiến lược chủ yếu là đưa ra nước ngoài những cái sản phẩm hiện tại đang có ở trên thị trường Việt Nam.
Đồng thời có sự điều chỉnh một chút cho phù hợp với lại từng thị trường.
Về dài hạn hơn, chúng tôi sẽ tiếp tiến tới các thị trường khó tính hơn.
Như châu Âu hoặc Bắc Mỹ để tận dụng những cái lợi thế.
Của các hiệp định thương mại mà sắp tới Việt Nam sẽ tham gia.
Đồng thời chúng tôi cũng muốn có một cái nguyện vọng.
Là mang cái sản phẩm của Việt Nam ra thế giới.
Bởi vậy, chúng tôi sẽ tiếp tục bước tiếp trên con đường này.
Cho dù tình hình có thể có đôi chút khó khăn lúc này hay lúc khác.
Với mong muốn tạo ra các dòng sản phẩm công nghệ thông tin đa dạng.
Phục vụ nhiều tầng lớp đối tượng khách hàng.
Công ty cổ phần MISA không chỉ tạo ra những sản phẩm, dịch vụ riêng biệt.
Mà còn tăng cường kênh kết nối với tất cả các khách hàng sử dụng trên các nền tảng khác nhau.
Nhằm hiểu rõ nhu cầu khách hàng để cải tiến sản phẩm một cách tốt nhất, hiệu quả nhất.
Ngoài những dòng sản phẩm phục vụ cho các doanh nghiệp lớn và vừa.
Công ty cổ phần MISA cũng cho ra đời những dòng sản phẩm dịch vụ.
Phục vụ cho các hộ kinh doanh cá thể, các doanh nghiệp nhỏ và rất nhỏ.
Để nâng cao hiệu suất kinh doanh, đồng thời mở rộng thị trường tới các nước trong khu vực.
Cái xu thế hiện nay là người ta tức là có cái điện toán đám mây rồi các cái sản phẩm về mobile.
Nó là một cái cơ hội thực sự là thế giới phẳng.
Nó cho Việt Nam một cái cơ hội để tạo ra hàng trăm hàng ngàn các cái sản phẩm khác nhau.
Và các cái sản phẩm đó hoàn toàn có thể quốc tế hóa được.
Thì đây là một cái cơ hội cho không chỉ Misa mà hàng loạt các doanh nghiệp nhỏ và vừa khác.
Trong lĩnh vực về công nghệ thông tin của Việt Nam có thể tạo ra những sản phẩm hoàn hảo.
Vừa với tầm của cái người tiêu dùng và lại có thể có cái cơ hội phân bố rộng ở trên toàn cầu.
Ghi nhận từ nhiều doanh nghiệp cũng cho thấy.
Việc đẩy mạnh mở rộng thị trường, xuất khẩu vào những thị trường mới.
Không chỉ giúp các doanh nghiệp tăng kim ngạch xuất khẩu, tăng doanh thu.
Mà còn giúp doanh nghiệp không bị phụ thuộc quá nhiều vào một vài thị trường truyền thống.
Đẩy mạnh, mở rộng thị trường là một trong những chiến lược quan trọng.
Của các doanh nghiệp trong giai đoạn hội nhập như hiện nay.
Để có thể làm tốt điều này, việc tìm hiểu kỹ về thị trường mới.
Những tiềm năng, hạn chế của thị trường, những thuận lợi mà các bạn có là việc làm cấp thiết.
Thậm chí, các doanh nghiệp cần phải đầu tư tới tận nơi để tìm hiểu về thị trường đó.
Xây dựng các mối quan hệ với các bạn hàng, đối tác.
Học hỏi cách họ làm, cách họ phát triển để họ có thể giúp đỡ các bạn trên một thị trường mới.
Tôi sẽ nói rằng hiểu biết nhiều hơn, marketing nhiều hơn.
Và xây dựng tốt mối quan hệ với đối tác, bạn hàng sẽ là con đường quan trọng dẫn bạn tới thành công.
Việt Nam đã, đang và sẽ tham gia vào nhiều hiệp định thương mại tự do thế hệ mới.
Điều này mở ra cơ hội lớn cho nền kinh tế nước nhà.
Khi được hưởng các lợi thế về mở cửa có được từ các hiệp định.
Tuy nhiên, để đạt được các kết quả như kỳ.
Các doanh nghiệp Việt cần chủ động tận dụng, tìm kiếm cơ hội mở rộng thị trường mới.
Và các khách hàng mới, xây dựng chỗ đứng vững chắc tại các thị trường của mình.
Thưa quý vị và các bạn, việc ổn định và mở rộng thị trường.
Luôn là điều kiện cần thiết để doanh nghiệp tồn tại và phát triển.
Tuy nhiên, làm thế nào để mở rộng được thị trường?
Cũng còn là bài toán khó đối với nhiều doanh nghiệp.
Đặc biệt là đối với các doanh nghiệp nhỏ và vừa.
Để có thêm một góc nhìn về vấn đề.
Mời quý vị và các bạn cùng chúng tôi gặp gỡ với vị khách mời của chương trình ngày hôm nay.
thưa quý vị và các bạn việc ổn định và sản xuất kinh doanh
Hai là có thể là mở rộng cái quy mô sản xuất và tận dụng hết cái công suất sản xuất của mình.
Cái thứ ba là khi tìm kiếm và thích ứng tốt với thị trường.
Họ có thể tìm ra các đối tác mới, các cơ hội kinh doanh mới.
Và do đó là có thêm những thị trường mới, thậm chí chuyển hẳn sang một cái cơ cấu sản xuất mới.
Và từ đó nó có thể kéo theo một cái tổng thu nhập cao hơn.
Và một cái yêu cầu về đổi mới quản trị ở trên bên trong của mình.
Hơn nữa đó, cái quá trình này nó còn giúp cho doanh nghiệp khẳng định cái thương hiệu.
Và phát triển đa dạng hóa hơn, không chỉ các sản phẩm mà còn cả công nghệ.
Cũng như là đáp ứng các tiêu chuẩn về sản phẩm và những hàng rào kỹ thuật khác.
Của thị trường quốc tế trong quá trình hội nhập.
Dù mang lại rất nhiều lợi ích nhưng việc mở rộng thị trường.
Cũng là bài toán khó của nhiều doanh nghiệp Việt Nam.
Vậy thì đâu là nguyên nhân tạo nên những thách thức trở ngại này thưa ông?
Cái khó của doanh nghiệp Việt khi mở rộng thị trường và tham gia thị trường.
Chính là cái việc mà thứ nhất là anh thiếu kết nối với thị trường.
Thường là anh chỉ sản xuất những gì mình có, những cái gì mình trong khả năng.
Mà không chú ý nghiên cứu thị trường để chủ động đổi mới.
Chủ động điều chỉnh thích nghi với nhu cầu thị trường.
Cái thứ hai nữa là anh chưa chú ý đến cái gọi là liên kết với các đối tác.
Cuối cùng, những người phân phối, nhất là thị trường nước ngoài.
Bởi vì anh không đủ năng lực để xây dựng một hệ thống phân phối của mình.
Nhưng mà anh lại không có cái mối quan hệ và không am hiểu thị trường nước ngoài.
Không nắm bắt được các điều kiện và thủ tục.
Cái thứ ba nữa là anh quen sản xuất không có thương hiệu.
Hoặc là mượn thương hiệu của người khác.
Cũng như là trong cái sản phẩm của mình nhiều khi nó không đạt được cái chuẩn.
mà theo quy chuẩn của nước ngoài.
Đặc biệt là không cập nhật để vượt qua được những hàng rào kỹ thuật.
Mà các nước ngày càng dựng lên rất là nhanh, rất là cao, rất là khắc nghiệt.
Và cuối cùng là cái việc mà mở rộng thị trường khó cho doanh nghiệp.
Chính là cái năng lực đổi mới nó có hạn.
Do tài chính có hạn, quy mô có hạn, thiếu liên kết và thiếu.
Nghiên cứu thị trường, cho nên là cái năng lực đổi mới để thích nghi với nhu cầu thị trường.
Để từ đó không chỉ giữ được thị phần mà còn mở rộng thị phần.
Có ý kiến cho rằng nhiều doanh nghiệp có thể mở rộng được thị trường.
Là do nắm bắt được cơ hội mà thị trường mang lại.
Vậy thì ông đánh giá như thế nào về ý kiến này?
Trong bối cảnh bùng nổ cách mạng công nghệ, trong bối cảnh toàn cầu hóa.
Có rất nhiều những lợi thế cũ bị mất đi.
Và đồng thời cũng xuất hiện nhiều những cơ hội mới.
Nếu doanh nghiệp mà không chủ động nghiên cứu thị trường.
Thì anh cứ đi theo miên man với cái sở trường cũ của anh.
mà lúc ấy thị trường thay đổi rồi
Cái thứ hai nữa là trong cái công cuộc hội nhập này.
Anh không cạnh tranh được với các tập đoàn lớn.
Nhưng mà nếu mà có rất nhiều thị trường ngách mà anh cũng không chịu nghiên cứu.
Hay là không chịu mà tập trung để mà thích ứng với nó.
Thì anh cũng bỏ lỡ một cơ hội thị trường ngách.
Nếu mà doanh nghiệp mà không nghiên cứu thị trường.
Không có năng lực nắm bắt và phản ứng thị trường một cách nhanh nhẹn và hiệu quả.
Đồng thời là thiếu những cái năng lực tự nội sinh.
Thì chắc chắn là anh cũng sẽ không tham gia và phát triển thành công thị trường.
Và anh sẽ ngày càng mất dần những cái sở trường cũ, những thị trường cũ.
Đồng thời lại bất lực và buông lơi mất những cơ hội và những thị trường mới.
Vậy các doanh nghiệp sẽ cần phải chú ý những gì khi thực hiện được chiến lược mở rộng thị trường?
Nâng cao sức cạnh tranh của doanh nghiệp.
Một là anh phải tổ chức lại, nhận thức lại và tổ chức lại cái cơ cấu sản xuất kinh doanh của mình.
Theo đó là phải phát triển mạnh hơn.
Những cái phòng và những cái hoạt động mang tính chất nghiên cứu thị trường.
Để mà từ đó chủ động nắm bắt, nghiên cứu, đón nhận.
Thậm chí là dự báo được nhu cầu thị trường, chuyển dịch của nó.
Để mà anh có cái xu hướng sản phẩm tốt, chuỗi sản phẩm tương lai.
Cái thứ hai là anh phải nâng cao cái năng lực tự đổi mới.
Để khi mà nhu cầu thay đổi, anh có năng lực đổi mới để mà thiết kế mới.
Rồi sản phẩm mẫu mã mới, chất lượng mới.
Thậm chí là những cái yêu cầu cung cấp cũng mới, vân vân.
Thì anh phải đáp ứng được.
Cái thứ ba là anh phải liên kết với nhau.
Và đặc biệt là cố gắng tham gia được vào các chuỗi cung ứng.
Các doanh nghiệp cũng phải cộng hưởng với nhau nhiều hơn.
Thành lập doanh nghiệp cổ phần liên kết.
Rồi tham gia các hiệp hội, bản thân hiệp hội cũng phải thay đổi.
Để hỗ trợ doanh nghiệp tốt hơn trong quá trình cùng với doanh nghiệp.
Để mà thích ứng và thương lượng với các đối tác.
cũng như là cố gắng thông tin cho các doanh nghiệp trong nước
Để mà phản ứng thị trường tốt hơn.
và cuối cùng chúng tôi cho rằng một điều rất quan trọng ở đây
Nhà nước cũng phải liên kết với doanh nghiệp.
Và doanh nghiệp phải chủ động đề nghị nhà nước bảo hộ về mặt pháp lý.
Đồng thời là có những thông tin cấp quản lý nhà nước nắm được.
Để cho doanh nghiệp chủ động.
Và đồng thời là thực hiện hỗ trợ doanh nghiệp về nhiều mặt.
Phát triển các dịch vụ tư vấn trong các dịch vụ pháp lý.
Dịch vụ thông tin và các dịch vụ cần thiết khác.
Để doanh nghiệp có thể không chỉ thích ứng tốt với thị trường.
Mà còn xử lý tốt các tranh chấp thị trường.
Nhất là cạnh tranh quốc tế, nó gắn liền với luật quốc tế.
Gắn liền với tiếng ngoại ngữ, gắn liền với những cái phức tạp của thương mại quốc tế.
Cảm ơn ông đã nhận lời tham gia chương trình đồng hành cùng doanh nghiệp của chúng tôi ngày hôm nay.
Thưa quý vị và các bạn, nhờ nỗ lực đổi mới kinh doanh, tìm kiếm thị trường.
Nên dù phải đối mặt với nhiều khó khăn.
Nhưng hoạt động sản xuất kinh doanh của nhiều doanh nghiệp.
Vẫn đạt được kết quả đáng khích lệ.
Tạo việc làm và thu nhập ổn định cho người lao động.
Kết quả này đã khẳng định sự nỗ lực không ngừng.
Của các doanh nghiệp trong việc tìm kiếm.
Mở rộng thị trường.
Chương trình đồng hành cùng doanh nghiệp của chúng tôi hôm nay.
Xin được kết thúc tại đây.
Mọi thông tin chi tiết xin gửi về.
Chương trình đồng hành cùng doanh nghiệp.
Phòng Kinh tế, Truyền hình Nhân dân.
Số 71 Hàng Trống, Hoàn Kiếm, Hà Nội.

Hoặc email donghanhcungdoanhnghiệp@gmail.com.
Nếu quý vị và các bạn chưa kịp theo dõi chương trình.
Trên các hạ tầng truyền hình.
Thì có thể theo dõi trên trang web nhândântv vn.